Đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Giang.
Về tình hình quản lý nhà nước đối với lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Tại buổi làm việc, Bộ Tài nguyên và Môi trường đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Hà Giang.
Trong lĩnh vực tài nguyên và môi trường thời gian qua, đồng thời chia sẻ với Hà Giang về những khó khăn.
Trong việc khắc phục hậu quả của đợt thiên tai vào cuối tháng 7 năm 2020.
Đối với những vướng mắc khó khăn về cơ chế chính sách trong lĩnh vực đất đai, khoáng sản, tài nguyên môi trường.
Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tham mưu với chính phủ để kịp thời tháo gỡ cho địa phương.
Trên cơ sở đó, Hà Giang cũng cần chú trọng khai thác các nguồn lực dựa trên bảo tồn các giá trị di sản.
Xây dựng đề án tổng thể về chuyển đổi phát triển du lịch sinh thái.
Nghiên cứu triển khai đầu tư quan trắc tài nguyên nước, xử lý rác thải môi trường.
Các giải pháp chống sạt lở đất đá trên địa bàn tỉnh.